Sau thành công của Cách mạng tháng 8, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Trước cuộc meeting của gần 1 triệu đồng bào, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời.
Trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố trước quốc dân và thế giới.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời, nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đưa nước ta từ một nước thuộc địa nửa phong kiến trở thành nước độc lập, tự do, dân chủ.
Từ đó, ngày 2 tháng 9 hàng năm là ngày Quốc khánh của nước ta. Thắng lợi vẻ vang của Cách mạng tháng 8 và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là nguồn sức mạnh to lớn, là tiền đề quan trọng để dân tộc ta cùng với khí thế và sức mạnh dân tộc đã liên tiếp giành thắng lợi trong các cuộc kháng.